Nhiều hộ dân ở tỉnh Đồng Nai đã tận dụng vườn trái cây, mở thêm dịch vụ tham quan du lịch, thu hút nhiều du khách trong và ngoài tỉnh.
Khi tới các địa điểm du lịch này, du khách không phải tốn chi phí quá cao mà vẫn được thưởng thức nhiều loại trái cây đặc sản, vừa được vui chơi, đắm mình trong cảnh thiên nhiên trong lành.
Trước đây vườn táo của gia đình anh Lê Văn Lợi chỉ mang lại thu nhập khoảng 50 triệu đồng mỗi năm.
Thế nhưng nay anh đã có thêm nguồn thu nhập đáng kể khi đưa vào khai thác thêm du lịch sinh thái vườn trên vườn bằng việc mở cửa cho du khách vào tham quan. Đầu thì nói chung trồng chủ yếu là thu để bán thôi. Sau đó thì người ta xin vô vườn chụp hình, rồi một số mua về, nhà mới thấy được vậy cái mới mở thêm là cho vô tham quan. Thì vô tham quan.
Thì tính giá cũng bình dân tương đương với 1 ký táo bán ra.
Không chỉ vườn cây Anh Lợi mà nhiều vườn trái cây có dịch vụ du lịch sinh thái trên địa bàn Đồng Nai đã thu hút nhiều du khách tham quan, thưởng thức trái cây vào các ngày cuối tuần và dịp nghỉ lễ.
Tụi em thông qua Facebook thì tụi em thấy vườn táo này, với lại là có nhiều người cũng giới thiệu.
Thứ bảy, chủ nhật em cũng tranh thủ nghỉ làm thì đi chung với gia đình thì đi vô đây tham quan vườn táo.
Thấy vé vô thì cũng được, với lại là vườn táo thì cũng mát, thoáng mát, táo ăn cũng ngon.
Khi tụi em đi tới đây xong thì tụi em về cũng giới thiệu cho bạn bè, anh em đều biết để vô đây người ta tham quan.
Lần đầu tiên em tới là vườn trái bé nên tụi em về. Lần này lần thứ hai tụi em đến.
Lần thứ hai tụi em đến thì thấy trái nhiều đẹp nên em rủ bạn em tới.
Thuận lợi cho tụi em chụp hình check in.
Dạ, em thấy tụi này rất là đẹp, mát mẻ.
Chú cũng rất là dễ thương, dẫn dắt tụi em đi đến tận nơi.
Việc kết hợp phát triển vườn cây ăn trái gắn với du lịch góp phần giải quyết đầu ra sản phẩm và tăng thu nhập cho bà con nông dân.
Đây cũng là hướng đi mà ngành du lịch địa phương đang tạo điều kiện, khuyến khích phát triển để tạo thêm nhiều loại hình du lịch ở một tỉnh công nghiệp.